Trước diễn biến tăng của giá xăng dầu thế giới từ 15 h chiều nay ngày 27 tháng 6.
Giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng.
Xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa 14.258 đồng một lít, xăng RON 95 tăng tối đa 14.973 đồng một lít.
Dầu diesel có giá bán không cao hơn 12.114 đồng một lít, dầu hỏa tối đa 10.038 đồng một lít.
Dầu ma rút có mức giá mới 10.903 đồng một kg.
Đây là lần thứ tư liên tiếp giá xăng được điều chỉnh tăng trong năm nay và lần thứ ba liên tiếp giá dầu được điều chỉnh tăng.